Ngày 7 tháng 1, Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh, Trung Quốc đã tổ chức gặp gỡ đầu năm với phóng viên các cơ quan báo chí của Trung Quốc.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí Trung Quốc và các cơ quan báo chí Việt Nam thường trú tại Trung Quốc.
Đại sứ Đặng Minh Khôi tổng kết lại những thành tiệu nổi bật trong quan hệ hai nước trong năm 2018.
Đồng thời cho biết trong năm 2019 sẽ diễn ra nhiều chuyến thăm cấp cao quan trọng giữa hai nước.
Tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Về vấn đề trên biển, hai bên cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thỏa thuận về các nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Thực hiện đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Đại sứ mong muốn tiếp tục nhận được sự ủng hộ, phối hợp tốt của các cơ quan quản lý báo chí.
Các cơ quan báo chí và phóng viên Trung Quốc phối hợp với các cơ quan báo chí Việt Nam để thông tin khách quan.
Góp phần thúc đẩy sự hiểu biết và tôn trọng lẫn nhau, thúc đẩy sự phát triển ổn định, lành mạnh của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.